Sự thần kỳ của Nhật Bản vào thập niên 60 đến 80 thế kỷ 20 có sự đóng góp to lớn của các tập đoàn kinh tế lớn như Sumitomo, Toyota, Honda, Mitsubishi đều xuất phát từ doanh nghiệp nhỏ đã trở thành thương hiệu lớn trên phạm vi toàn cầu.
Tại Hàn Quốc, Chaebol đóng vai trò quan trọng trong việc biến đổi nước này thành nước công nghiệp phát triển chỉ trong vòng 2 thập niên.
Việt Nam hiện có khoảng 600.000 doanh nghiệp, trong đó có trên 500.000 doanh nghiệp tư nhân.
Trong số này có tới hơn 96% là doanh nghiệp vừa và nhỏ, 2% doanh nghiệp quy mô vừa và 2% doanh nghiệp lớn.
Doanh nghiệp tư nhân tạo ra khoảng 1,2 triệu việc làm, đóng góp hơn 40% GDP mỗi năm.
Phát triển kinh tế tư nhân là nhân tố không chỉ bảo đảm cho việc duy trì tốc độ tăng trưởng GDP, tạo nguồn thu cho ngân sách nhà nước.
Mà còn tham gia vào giải quyết hàng loạt những vấn đề xã hội như tạo việc làm, xóa đói giảm nghèo, phát triển nguồn nhân lực.
Kinh tế tư nhân liên tục duy trì tốc độ tăng trưởng khá, chiếm tỷ trọng từ 40 đến 43%, thu hút khoảng 85% lực lượng lao động.
Đóng góp của khu vực kinh tế tư nhân trong cơ cấu GDP luôn ở mức trên 43% GDP.
So với khu vực kinh tế nhà nước 28,9% GDP và khu vực có vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI là.
GDP. Thương hiệu của khu vực tư nhân đã không chỉ được ghi nhận ở thị trường trong nước.
Mà cả ở thị trường khu vực và quốc tế. Đã xuất hiện những tập đoàn kinh tế tư nhân có quy mô lớn cả về vốn và công nghệ cao. Vừa qua, cái chủ trương của Đảng đã xác định cái nền kinh tế tư nhân là một động lực của nền kinh tế. Thì cái này đối với những cái xác định, việc xác định như vậy, cái chủ trương.
Như vậy nó đặt cái nền kinh tế tư nhân nó trở thành một cái động lực kinh tế.
Thì ngược lại về phía kinh tế tư nhân thì xem đó là một cái động lực để mà phấn đấu.
Chúng tôi được cảm thấy cái điều này nó rất là động viên để cho mình có thể mình làm tốt cái vai trò của mình để trở thành một cái động lực của nền kinh tế.
Thì cái đó là một cái sự thay đổi mà tôi cho nó là một cái bước ngoặt lớn để làm cho cái sự thúc đẩy kinh tế từ cái lĩnh vực tư nhân.
Thành tựu kinh tế xã hội và lớn mạnh của kinh tế tư nhân năm 2018 là tiền đề để thực hiện vượt mức mục tiêu năm 2019.
Có 2 triệu doanh nghiệp tư nhân, trong đó có hàng nghìn tập đoàn kinh tế.
Để thực hiện thành công mục tiêu đó, giáo sư tiến sĩ khoa học Nguyễn Mại.
Chủ tịch Hiệp hội Đầu tư nước ngoài cho rằng cần có giải pháp về thể chế và quản trị doanh nghiệp.
Đặc biệt là các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài.
Nhà nước cần hoàn thiện luật pháp liên quan huy động vốn, tích tụ và tập trung vốn.
Tạo hành lang pháp lý cho hoạt động của tập đoàn như phát hành trái phiếu, cổ phiếu ưu đãi, cổ phiếu thường.
Đi vay sử dụng lợi nhuận để tái đầu tư.
Nghị quyết Bộ Chính trị về đầu tư nước ngoài quy định xây dựng thể chế chính sách ưu đãi vượt trội.
Cạnh tranh quốc tế, tạo điều kiện kinh doanh thuận lợi, thu hút các dự án lớn trọng điểm quốc gia.
Dự án công nghệ cao, thu hút các nhà đầu tư chiến lược, các tập đoàn đa quốc gia.
Trong sự nghiệp đổi mới.
Với phát triển đất nước, đội ngũ doanh nhân tư nhân luôn phát huy trí tuệ, lòng tự hào, tự tôn dân tộc.
Tinh thần tự lực tự cường, đổi mới sáng tạo, vượt khó vươn lên, kinh doanh thành công, góp phần làm cho đất nước cường thịnh.
Chính vì thế, cộng đồng doanh nhân tư nhân luôn khát khao được đóng góp ý kiến, hiến kế cho Đảng, Nhà nước.
Đồng thời cũng luôn mong muốn Đảng, Nhà nước lắng nghe, thấu hiểu nhằm hoàn thiện cơ chế chính sách phát triển đất nước.
Vì mục tiêu dân giàu nước mạnh, dân chủ, công bằng, văn minh.
Có thể nói rằng là doanh nhân thì Đảng cũng cần muốn nghe tiếng nói từ thực tiễn, từ doanh nhân.
Nhưng mà đồng thời khi mà Đảng phát động thì doanh nhân họ cũng muốn tìm đến Đảng và nhà nước để họ nói được tiếng nói của họ.
Doanh nghiệp tư nhân của Việt Nam thì phải nói rằng là còn non trẻ đấy. Họ cũng phát triển.

Còn nhiều những cái bất cập trước một cái nền kinh tế nó phát triển nhanh như vậy của toàn cầu.
Và cái mong muốn của họ để trở thành một nền kinh tế trụ cột thì tôi cho rằng là đó là một mong muốn chính đáng.
Nhưng mà để thành một nền kinh tế, để thành trụ cột thì cũng cần phải có.
và họ cần có những thời gian để trở thành một nền kinh tế trụ cột
Có những cái chính sách cụ thể.
Nhà nước cần có chính sách khuyến khích phát triển tập đoàn kinh tế trong nông nghiệp công nghệ cao.
Nông nghiệp hữu cơ, công nghiệp và dịch vụ hiện đại.
Nghiên cứu và phát triển làm hạt nhân trong từng chuỗi cung ứng sản phẩm.
Nhà nước cần có chính sách hỗ trợ tập đoàn kinh tế xây dựng và phát triển thương hiệu.
Nhất là tạo chỗ đứng trên thị trường thế giới.
Để không chỉ gia tăng nhanh chóng quan hệ thương mại và đầu tư.
Mà còn có thể tham gia đấu thầu quốc tế những dự án quy mô lớn.
Việt Nam cần hoàn thiện luật pháp liên quan đến huy động vốn, tích tụ và tập trung vốn.
Tạo hành lang pháp lý cho hoạt động của tập đoàn.
Coi trọng đầu tư vốn để có công nghệ hiện đại nhằm tạo lập và quảng bá thương hiệu đủ sức hấp dẫn người tiêu dùng.
Áp dụng cơ chế thuận lợi, thủ tục đơn giản để doanh nghiệp tiếp cận được các quỹ của ngành, của địa phương.
Theo đại diện ngành ngân hàng nhà nước.
Cần sớm ban hành các luật, khung pháp lý trong lĩnh vực liên quan đến đổi mới sáng tạo.
Để kiến tạo, khuyến khích, hỗ trợ cho sự phát triển ứng dụng công nghệ 4.
Tạo môi trường thuận lợi cho doanh nghiệp phát triển.
Luật và các văn bản dưới luật cần phải đồng bộ, cụ thể, rõ ràng, phù hợp cơ bản với thông lệ quốc tế.
Tạo sự bình đẳng về chính sách cho các loại hình doanh nghiệp.
Loại bỏ các văn bản dưới luật cản trở, gây khó khăn cho doanh nghiệp phát triển.
Chính phủ, địa phương có chính sách khuyến khích ưu tiên sử dụng công nghệ Việt Nam.
Sản phẩm Việt Nam chất lượng ứng dụng công nghệ cao.
Theo tôi là chuyển đổi số là một sự tất yếu của doanh nghiệp.
Bởi vì trong một cái cuộc cách mạng 4.0 mà nội dung trọng yếu là chuyển đổi số.
Thì nếu doanh nghiệp mà không chuyển đổi số.
Có nghĩa là tất cả những hoạt động của doanh nghiệp phải được đưa lên trên môi trường về mạng.
Để quản lý, rồi các hệ thống kinh doanh là phải online.
Mà nếu doanh nghiệp mà không chuyển đổi số.
Thì doanh nghiệp sẽ làm tự mình ấy, là sẽ làm chậm cái quá trình phát triển của mình và có thể đi đến phá sản.
Vậy thì chuyển đổi số đó là một cái tất yếu của doanh nghiệp.
Nhưng mà để mà chuyển đổi số.
Thì doanh nghiệp cũng cần phải có những cái tác động bằng cái nội lực của mình.
Nhưng mà phải có một cái tác động của cả chính phủ.
Nếu mà chính phủ tạo cái khung pháp lý thuận lợi.
Rồi khuyến khích các doanh nghiệp thì nó sẽ thúc đẩy nhanh quá trình chuyển đổi số cho doanh nghiệp.
Theo các chuyên gia, bên cạnh cải cách chính sách.
Cộng đồng doanh nghiệp tư nhân cũng cần giải quyết những điểm yếu cố hữu.
Cả về quy mô lẫn quy trình vận hành.
Đồng thời quy định minh bạch về quan hệ hợp đồng trong nội bộ tập đoàn.
Để đề phòng và xử lý kịp thời tình trạng chuyển giá, trốn thuế, sở hữu chéo.
Hình thành mối quan hệ cánh hẩu giữa doanh nghiệp với ngân hàng, với cơ quan nhà nước.
theo các chuyên gia bên cạnh cải cách chính sách
cộng đồng doanh nghiệp tư nhân cũng cần giải quyết những điểm yếu cố hợp đồng trong nội bộ tập đoàn
để đề phòng và xử lý kịp thời tình trạng chuyển giá trốn thuế sở hữu chéo hình thành mối quan hệ cánh hợp đồng trong nội bộ tập đoàn
Tập đoàn kinh tế tạo ra sức mạnh quốc gia.
Nhưng cũng dễ phát sinh trạng thái độc quyền nhờ vào tiềm lực vốn khổng lồ.
Có thể mua lại hoặc sáp nhập các doanh nghiệp khác.
Câu kết và thông đồng với nhau để triệt tiêu cạnh tranh.
Buộc người tiêu dùng phải trả giá cao hơn và lấy đi của họ quyền được lựa chọn.
Để các doanh nghiệp tư nhân, đặc biệt là các doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Có thể vươn mình trở thành trụ cột của cả nền kinh tế.
Rất cần có một chính sách đồng bộ về phát triển hệ thống đổi mới sáng tạo quốc gia.
Xây dựng các trung tâm khởi nghiệp sáng tạo quốc gia.
Hoàn thiện các trung tâm hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo trong các trường đại học.
Để thúc đẩy khởi nghiệp sáng tạo ở mọi ngành lĩnh vực.
Hỗ trợ khởi nghiệp sáng tạo khả thi và thành công.
Khơi dậy khát vọng khởi nghiệp sáng tạo của thế hệ trẻ Việt Nam.
Cùng với đó cần xây dựng phát triển những ngành kinh tế mũi nhọn là thế mạnh của quốc gia.
Trong bối cảnh kinh tế thế giới có nhiều biến động.
Cần tập trung vào hai mũi nhọn quan trọng, hình thành trung tâm tài chính khu vực.
Sản xuất công nghiệp cần tận dụng cơ hội chuyển dịch dòng vốn đầu tư.
Do căng thẳng thương mại Mỹ và Trung Quốc.
Chúng tôi cũng kỳ vọng rằng năm 2020 và những năm kế tiếp.
Thì các chính sách của Việt Nam, các khung pháp lý sẽ càng ngày càng hoàn thiện hơn.
Phù hợp với lại các cuộc cách mạng 4.0, mở đường cho doanh nghiệp phát triển.
Và trên cái cơ sở như vậy thì chắc chắn là các doanh nghiệp Việt Nam.
Bằng những các cái bằng những cái khát vọng của mình.
Cũng như là cái mong muốn nâng cao cái cạnh tranh.
Làm giàu cho doanh nghiệp, làm giàu cho đất nước.
Thì doanh nghiệp Việt Nam sẽ phát triển rất là mạnh mẽ trong thời gian.
Cần xây dựng thương hiệu, chiến lược thương hiệu quốc gia.
Thương hiệu nhóm sản phẩm, thương hiệu ngành hàng có thể nghiên cứu.
Một bộ tiêu chuẩn chất lượng có cho mỗi mặt hàng.
Những doanh nghiệp có sản phẩm tiêu chuẩn chất lượng này sẽ xếp được vào nhóm thương hiệu.
Được nhà nước hỗ trợ quảng bá thương hiệu.
Và được hưởng những.
Đãi, ưu tiên trong hoạt động xuất khẩu.
Đặc biệt là tín dụng xuất khẩu cũng như xúc tiến thương mại. Năm.
Năm 2020, năm bắt đầu của một thập kỷ mới đã đến.
Dẫu biết rằng phía trước còn rất nhiều thách thức khó khăn và bất định.
Nhưng hoàn toàn có cơ sở để kỳ vọng về những kỳ tích trong năm 2020.
Của cộng đồng doanh nghiệp tư nhân sẽ tiếp tục đạt được trong năm nay.
Nhưng kỳ vọng và niềm tin ấy chỉ thành sự thực.
Khi chúng ta có các quyết sách đúng gắn liền với nỗ lực triển khai thực hiện.
một cách đúng
Đồng bộ, quyết liệt để hỗ trợ kinh tế tư nhân phát triển hiệu quả.
Với hơn 20 năm hoạt động tại thị trường nông nghiệp Việt Nam.
CP Việt Nam trực thuộc CP Group của Thái Lan.
Hiện là doanh nghiệp lớn nhất trong lĩnh vực chăn nuôi và thức ăn chăn nuôi tại Việt Nam.
Thành lập năm 1921 với xuất phát điểm.
Chỉ là một cửa hàng bán hạt giống tại Bangkok, Thái Lan.
Trải qua 90 năm hình thành và phát triển.
Tập đoàn CP nay đã phát triển thành tập đoàn sản xuất kinh doanh đa ngành nghề.
và là một trong những tập đoàn mạnh trong lĩnh vực công nông nghiệp và chế biến thực phẩm.
CP gia nhập thị trường Việt Nam ngay từ khi đất nước bắt đầu mở cửa.
Đến năm 1993, công ty trách nhiệm hữu hạn chăn nuôi CP Việt Nam được thành lập.
Và xây nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi tại tỉnh Đồng Nai.
CP Việt Nam hoạt động trong lĩnh vực nông công nghiệp.
Ngành thực phẩm khép kín, chăn nuôi, chế biến gia súc, gia cầm và thủy sản.
Từ đó cho đến nay, CP Việt Nam không ngừng mở rộng sản xuất và hoạt động trong ba lĩnh vực chính.
Ngành thức ăn chăn nuôi Fish, hệ thống 8 nhà máy sản xuất thức ăn chăn nuôi.
Gồm thức ăn cho lợn, gia cầm, thủy sản.
Ngành trang trại, farm, chăn nuôi các loại lợn, gà thịt, gà đẻ, trứng gà, tôm và cá.
Tiêu biểu nhất trong số này có thể kể đến trang trại chăn nuôi heo Lộc Phát ở Lộc Ninh, Bình Phước.
Được xây dựng vào năm 2009 trên diện tích 54 hectare với quy mô 2.400 con heo nái và 10.000 heo giống hậu bị.
Ngành thực phẩm food được chia làm hai phần chính: sản xuất tôm và cá xuất khẩu.
và sản xuất các loại thực phẩm phục vụ người tiêu dùng trong nước.
Trong lĩnh vực này, CP Việt Nam cũng đứng trong top 10 công ty xuất khẩu thủy sản lớn nhất cả nước.
Có lợi thế từ việc tiên phong gia nhập thị trường.
Cộng với chu trình sản xuất khép kín và lợi thế từ tập đoàn mẹ.
Cp Việt Nam hiện đã trở thành một trong những ông lớn có ảnh hưởng đáng kể đến thị trường thức ăn chăn nuôi.
Cũng như thị trường thịt lợn, thịt gà.
Với quy mô khoảng 6 tỷ đô la một năm cho thức ăn chăn nuôi và 18 tỷ đô la một năm cho các sản phẩm thịt.
Ngành chăn nuôi Việt Nam là một thị trường cực kỳ hấp dẫn.
Sân chơi tiềm năng này lâu nay nằm dưới sự chi phối của các doanh nghiệp FDI mà tiêu biểu là CP Group.
Tuy nhiên, các doanh nghiệp tư nhân trong nước cũng đang có những động thái quyết liệt để gia tăng tầm ảnh hưởng của mình.
Rõ ràng các doanh nghiệp trong ngành đều đang gây sức ép lên vị trí số 1 của CP Việt Nam.
Đặc biệt tại hai mảng lớn là thức ăn thủy sản và thức ăn nuôi heo.
Tuy nhiên, với vị thế lớn trên cả hai mảng chăn nuôi và thức ăn chăn nuôi.
Tầm ảnh hưởng của CP đối với thị trường chăn nuôi của Việt Nam nói chung vẫn rất lớn.